Còn tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, một người đàn ông đang chất đồ lên xe ô tô thì bất ngờ bị một đối tượng rút hung khí chém nhiều nhát.
Hiện cơ quan công an đang khẩn trương truy bắt đối tượng.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 16 h 20 phút ngày 12 tháng 1, ông Cao Trần Quốc Trí, 40 tuổi, cùng một người phụ nữ bê đồ ra xe ô tô 7 chỗ trước nhà trên đường Nguyễn Chí Thanh, phường 1.
Thì bất ngờ bị đối tượng lạ mặt dùng dao chém tới tấp phải nhập viện cấp cứu.
Ngay sau đó, đối tượng đã nhanh chóng được một người khác chở xe máy rời khỏi hiện trường.